Sau 45 ngày ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển.
Tàng trữ sử dụng pháo trái phép, vận động nhân dân giao nộp nhiều tài sản, sản phẩm pháo tự chế và nguyên liệu sản xuất pháo nổ.
Trong đó phát hiện 33 vụ, 38 đối tượng vi phạm các quy định pháp luật về pháo, thu giữ trên 465 kg pháo các loại.
Đã khởi tố 15 vụ, 18 bị can. Đến nay, 100% các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức cho nhân dân ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định về quản lý sử dụng pháo.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, lực lượng công an các cấp tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định pháp luật liên quan đến pháo, triển khai hiệu quả các biện pháp.
Để đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo nhằm đảm bảo an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Và Cục Quản lý Thị trường Bình Định bắt quả tang hai xe ô tô vận chuyển khoảng 44 tấn đường cát trắng.
Có nguồn gốc từ Thái Lan, không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó vào rạng sáng ngày 24 tháng 1, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh Bình Định đã tiến hành dừng kiểm tra.
Hai xe ô tô tải lưu thông theo hướng Bắc Nam do tài xế Nguyễn Quốc Tuấn 28 tuổi và Nguyễn Trung Toàn 26 tuổi.
Cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện gần 900 bao tải đường cát trắng, tổng trọng lượng là khoảng 44 tấn.
Có nguồn gốc từ Thái Lan. Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển than không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng phát hiện và xử lý.
Ngày 23 tháng 1 tại khu vực luồng hàng sông Đá Bạch, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác cơ động của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố đã kiểm tra phương tiện vỏ sắt.
Biển kiểm soát là HP 4158 có trọng tải là trên 1.700 tấn, công suất máy là 620 mã lực.
Trên phương tiện có 4 người do ông Nguyễn Văn Thụ trú tại tỉnh Hưng Yên làm thuyền trưởng.
Đang vận chuyển khoảng 1.200 tấn than cám.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được giấy.
Tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Một thuyền viên làm việc trên phương tiện không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Hiện Bộ đội Biên phòng Hải Phòng đã chỉ đạo lực lượng chức năng tiến hành tạm giữ phương tiện, hàng hóa.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, liên quan vụ việc một đối tượng tự đặt mua súng đồ chơi.
Rồi thuê người độ thành vũ khí nguy hiểm, đối diện với những án phạt nghiêm minh của pháp luật.
Đối tượng Hồ Đại Chí Thành, 36 tuổi, ngụ quận Tân Bình, mong muốn được pháp luật khoan hồng.
Em xem tin tức thì em thấy có một kênh bán súng phun, súng đồ chơi mà bằng kim loại, thì em thấy đẹp quá thì em có đặt mua một khẩu về. Thì khẩu đó về thì con em chơi bị hư. Sau thì em cũng thấy trên YouTube cũng có mấy người là ta chuyên độ chế súng cho nó nổ á. Thì em có đặt lại thêm một khẩu nữa. Thì lần này thì em có liên hệ qua một kênh bán hàng là cái kênh độ đó là tên là Quang Nam PCB. Thì người
đối tượng hồ đại trí thành ba mươi sáu tuổi ngụ quận tân bình mong muốn được pháp luật khoan hồng
Trước đó ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt giữ người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Đại Chí Thành, 36 tuổi, tạm trú quận Tân Bình, để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng.
Và khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai người liên quan đến việc bán khẩu súng đồ chơi cho Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Duy Danh, 23 tuổi, ngụ phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Trà Khắc Duy, 27 tuổi, ngụ ấp Bến Có, xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 23 h ngày 22 tháng 1, anh Thạch Bích, 35 tuổi, ngụ ấp Bến Có, xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành.
Điều khiển xe máy đi về nhà. Khi đi đến đoạn đường thuộc ấp Bến Có, xã Nguyệt Hóa thì gặp Danh và Duy.
Đang đi bộ ngược chiều. Lúc này cả hai chặn xe của anh Bích nhờ đưa về nhưng anh Bích không đồng ý.
Tức giận Duy đánh anh Bích dẫn đến ngã xe máy. Lợi dụng sơ hở, anh Bình rút chìa khóa xe bỏ chạy thoát thân.
Danh và Duy dựng xe lên và đẩy đi bộ, sau đó về nhà thay ổ khóa và biển số khác đem đến một tiệm cầm đồ.
Trên địa bàn thành phố Trà Vinh để cầm với giá 3,6 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đang mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Tp Thủ Đức, Công ty Việt Á và Công ty Nam Phong.
Cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị truy tố các bị can gồm Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Và Nguyễn Lan Anh, cựu phó giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức, cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị truy tố các bị can gồm nguyễn minh quân cựu giám đốc bệnh viện thành phố thủ đức và nguyễn lan anh cựu phó giám đốc bệnh viện thành phố thủ đức cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ
Mai Lệ Quyên, trưởng khoa vi sinh Bệnh viện tp Thủ Đức bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Kết quả điều tra nhấn mạnh, với vai trò giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức giai đoạn cuối năm 2020 và đầu năm hai nghìn.
Ông Nguyễn Minh Quân đã chỉ đạo cấp dưới hợp thức hóa hồ sơ nhằm thanh toán số lượng kit xét nghiệm COVID-19 cho công ty Việt Á và công ty Nam Phong cung ứng trước đó.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Minh Quân và đồng phạm đã gây thiệt hại cho bệnh viện tp Thủ Đức gần 8 tỷ đồng.
Đối với hành vi phạm tội của bị can Phạm Vũ Phong, kết luận điều tra bổ sung nêu, công ty Nam Phong không đủ tính hợp lệ với tư cách pháp nhân của nhà thầu.
Nhưng bị can vẫn sử dụng công ty này nhằm thực hiện hành vi thông thầu gian dối trong đấu thầu liên quan đến bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại cho bệnh viện hơn 14,9 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, theo kết luận điều tra, Trương Thị Bảo Trân nhận 997 triệu đồng tiền hoa hồng từ công ty Nam Phong khi thực hiện hoàn thiện hồ sơ để Bệnh viện Tp Thủ Đức thanh toán tiền mua kit xét nghiệm COVID-19 cho công ty Nam Phong.
Theo kết luận điều tra bổ sung, về hậu quả thiệt hại, giá kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất đã bao gồm 5% lợi nhuận, tối đa là 143.461 đồng mỗi kit test.
Số tiền bệnh viện tp Thủ Đức thanh toán cho công ty Việt Á và công ty Nam Phong để mua test xét nghiệm là hơn 24,9 tỷ đồng.
Trong đó Bệnh viện tp Thủ Đức thanh toán hơn 640 triệu đồng cho công ty Việt Á và thanh toán 24,3 tỷ đồng cho công ty Nam Phong, còn 8,9 tỷ đồng chưa thanh toán.
Liên quan đường dây bán gần 4.000 xe gian thành xe mới ra thị trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định truy nã hai bị can Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như là chủ cửa hàng sửa xe Phát Đạt tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 24 tháng 1, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm cho biết vừa ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Hữu Oai, 40 tuổi, Nguyễn Hữu Như, 34 tuổi, cùng ngụ huyện Bình Chánh.
Theo đó, bị can Oai và Như.
Bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 15 tháng 12 năm 2023, Công an tp Hcm khởi tố bắt tạm giam Bùi Văn Tân, 40 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn, Nguyễn Trung Thông cùng ngụ tp Hcm để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lừa dối khách hàng và chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an tp Hcm cho biết qua rà soát công tác đăng ký, cấp biển số xe máy, tổ công tác công an thành phố và Bộ Công an phát hiện một số hồ sơ xe mới cấp lần đầu có dấu hiệu mài, đục lại số máy khung nên tạm giữ.
Tài liệu công an xác định từ năm 2021, Tân đã móc nối với những người khác để thu mua các xe máy không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ ở tiệm cầm đồ, mạng xã hội.
Để hợp thức hóa, Tân thu mua các phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô với giá từ 500.000 đến 1 triệu đồng mỗi phiếu.
Sau đó Tân đưa các xe mô tô không rõ nguồn gốc đến cửa hàng sửa xe Phát Đạt tại huyện Bình Chánh do Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như làm chủ để thuê mài đục lại số khung số máy mới, trùng khớp với số khung số máy trên phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô đã mua trước đó, với tiền công là 1 triệu đồng mỗi xe mô tô.
Tân tiếp tục chỉ đạo các nhân viên kỹ thuật của cửa hàng Tân Tiến 1 và Tân Tiến 2 tân trang những xe mô tô trên thành xe lướt, xe mới để bán cho khách hàng, với cam kết đảm bảo đăng ký xe cho khách hàng.
Tân chỉ đạo Nguyễn Trung Thông liên hệ với môi giới để làm dịch vụ đăng ký xe mô tô.
Công an xác định Tân đã bán ra gần 4.000 xe máy cho khách ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Chỉ trong năm 2023, hai cửa hàng của Tân đã tiêu thụ 1.500 chiếc, thu lợi khoảng 15 tỷ đồng.
Công an đang điều tra mở rộng đường dây bán gần 4.000 xe gian thành xe mới ra thị trường nói trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa tổ chức phá thành công chuyên án bắt giữ 3 đối tượng cùng tang vật là 30 kg ma túy đá.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nông Thị Lan Thùy, Nông Thanh Tới cùng quê ở tỉnh Lạng Sơn và Lý Thị Vang quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Cả ba bị lực lượng công an bắt giữ khi đang thực hiện vận chuyển trái phép 30 kg ma túy đá.
Trên xe ô tô mang biển kiểm soát 12 C 10073 di chuyển theo hướng Lạng Sơn Đồng Đăng.
Đây là vụ vận chuyển ma túy có số lượng đặc biệt lớn.
Các đối tượng liên lạc và thực hiện hành vi hết sức tinh vi, khép kín, gây rất nhiều khó khăn cho công tác phát hiện, đấu tranh của các cơ quan chức năng.
Việc đấu tranh thành công chuyên án thể hiện tinh thần mưu trí dũng cảm quyết tâm của lực lượng công an Lạng Sơn trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy, góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong khi đó.
Tại Đà Nẵng, Công an quận Ngũ Hành Sơn vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để có thêm lợi nhuận thì các đối tượng này còn tự pha chế ma túy nước vui để bán cho các con nghiện.
Các đối tượng bị bắt gồm Đoàn Phạm Quốc Huy và Huỳnh Tuấn Hải.
Trước đó, qua nắm tình hình, công an quận Ngũ Hành Sơn đã xác định được Huy và Hải thường xuyên có liên hệ với đối tượng mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn nên xác lập chuyên án đấu tranh.
Đến tối ngày 24 tháng 1 thì các trinh sát đã bất ngờ kiểm tra một căn hộ tại trung cư Mường Thanh, bắt quả tang các đối tượng đang mua bán ma túy.
Tăng vật thu giữ là 44 viên thuốc lắc, 8 gói ketamin, một gói ma túy đá, một hộp cần sa, 5 kg bột màu, 11 viên nén màu vàng nghi là ma túy, 1.000 vỏ bao ni lông và một số dụng cụ dùng để nghiền, trộn ma túy nước vui, một cây súng tự chế và một cây kiếm.
Ngoài ra, cả hai còn dùng viên xê sủi, tinh dầu và các loại ma túy trộn thành nước vui để bán kiếm lời.
Đấu tranh nhanh thì công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp tục bắt quả tang ba nam nữ thanh niên đang tổ chức sử dụng ma túy được mua từ Huy.
Còn tại Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang vừa tống đạt và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với một nhóm thanh niên trú tại thành phố Nha Trang và huyện Diên Khánh để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2023, Huỳnh Tấn Tâm An đến chơi tại một công viên xã Vĩnh Thái thì xảy ra mâu thuẫn với Lê Thiện Trọng.
Sau đó cả hai lên mạng xã hội nhắn tin thách thức hẹn đánh nhau. Trước khi đi, An đã rủ một số đối tượng khác đi cùng để đánh nhau.
Rạng sáng ngày 7 tháng 9, cả hai nhóm gặp nhau và xảy ra hỗn chiến. Do yếu thế nên nhóm của Trọng bỏ chạy. Lúc này nhóm của An chặn đầu và dùng dựa mác chém nhiều nhát, hậu quả là một người bị thương tích 40.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Đồng Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thụy Trường, Nguyễn Mậu Tuyến, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thụy Trường và Bùi Anh Bính, nguyên cán bộ địa chính xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Mai Văn Bấn.
Trú tại xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên. Bấn đã khai thác tài nguyên khi không được cấp phép, gây thiệt hại về tài sản nhà nước hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023, Chính, Tuyến và Bính đã không chỉ đạo kịp thời và thực hiện các biện pháp ngăn chặn để Bấn có hành vi thuê người múc, vận chuyển đất và hút cát khoáng sản trái phép, gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ, xử lý đối tượng trước pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo làm nghề cò đất gồm Nguyễn Công Hiếu và Dương Hồ Tiến Thắng cùng trú tại huyện Hòa Vang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, giai đoạn 2020-2021, do thua lỗ trong hoạt động kinh doanh bất động sản, cần tiền trả nợ nên Hiếu đưa ra các thông tin gian dối để chiếm đoạt tiền của người khác.
Hiếu hai lần nhờ Thắng đóng giả chủ đất để ký nhận tiền đặt cọc và lập hợp đồng mua bán chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Hiếu là rủ nhiều người góp tiền mua đất rừng để chuyển đổi thành đất ở, đầu cơ đón đầu dự án hoặc chờ giải tỏa để được đền bù.
Những lô đất Hiếu đưa ra để lừa đảo hầu hết không có thật hoặc của người khác.
Bên cạnh đó, Hiếu còn lừa đảo với thủ đoạn chạy các thủ tục giấy tờ nhà đất.
Đến thời điểm bị phát hiện, Hiếu đã lừa được 9 người với gần 2,8 tỷ đồng.
Trong đó Thắng tiếp tay cho Hiếu lừa đảo gần 500 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Công Hiếu 10 năm tù, Dương Hồ Tiến Thắng 3 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, xác định tội phạm tín dụng đen là nguồn gốc phát sinh các loại tội phạm khác.
Với quyết tâm xử lý tận gốc để không để cho tội phạm này hoạt động.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ động nắm tình hình địa bàn, tuyên truyền vận động người dân tố giác tội phạm.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Qua đó thì đã phát hiện bắt giữ các đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Hạ Long.
Cho vay lãi nặng với mức lãi suất từ 109,5% đến 182,5% một năm.
Ba đối tượng Cao Thọ Phong, Trần Nhật Thanh, Nguyễn Quốc Huy cùng chú tại thành phố Hạ Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long ra quyết định khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Để thực hiện hành vi.
Các đối tượng chia nhau mỗi người quản lý một nhóm khách dựa trên mối quan hệ của từng người.
Với hình thức vay trả góp hoặc vay bắt họ.
Người vay sẽ trả tiền gốc và tiền lãi 10 ngày một lần. Một phần là vì cuộc sống mưu sinh, với một phần là do đồng tiền nó làm mở mắt. Thế là cũng nhờ anh em người ta chỉ dẫn hình thức như thế thì em làm theo. Thủ tục bọn em không có gì rắc rối cả, khách hàng của em toàn là khách quen rồi, toàn là cô chú với các anh, các chị thôi, nên là đến chỗ bọn em thì rất là dễ. Thì hầu như là họ chỉ cần dứt giấy vay tiền thì bọn em.
Cũng với hành vi tương tự, Vũ Anh Tuấn sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Cũng đã bị công an thành phố Hạ Long bắt giữ.
Tuấn cho khách vay tiền theo hình thức vay lãi nằm, nghĩa là khách sẽ vay một số tiền nhất định.
Sau đó hàng ngày hoặc theo tháng sẽ phải trả lãi suất từ 109,5% đến 146% một năm của số tiền đó.
Tùy theo thỏa thuận, không giới hạn thời gian vay.
Tùy theo số khách, Tuấn sẽ yêu cầu viết giấy vay nợ hoặc bán xe.
Để đảm bảo.
Em cho vay là cũng chỉ là để kiếm thêm.
Kiếm thêm thì em cho vay thì số tiền cho vay là hơn 200 triệu.
Lãi suất là 3.000 trên một đầu triệu.
Thì thực sự là đến lúc cơ quan công an bắt.
Thì lúc đấy em mới nhận thức được là cái.
Việc của mình làm là.

Với cái loại tội phạm tín dụng đen.
Thì hiện nay là chúng rất là tinh vi.
Chúng sử dụng các loại app trên các phần mềm để quản lý.
Và chúng sử dụng mật khẩu.
Khi mà cơ quan chức năng tiến hành các biện pháp.
Nghiệp vụ thì chúng sẽ xóa dấu vết trên hệ thống.
Và khó khăn cho công tác là thu thập chứng cứ và đấu tranh.
Mở rộng vụ án cũng như chứng minh cái hành vi phạm tội.
Nhưng mà không phải vì thế.
Mà chúng ta.
Để cho chúng lộng hành và tiếp diễn.
Và đối với công an thành phố Hạ Long sẽ tấn công quyết liệt.
Không để cho những loại tội phạm này có đất sống và hoạt động trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Công an thành phố Hạ Long cũng khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác.
Tìm hiểu kỹ và thận trọng trong giao dịch dân sự.
Tránh tiếp tay cho tội phạm tín dụng đen hoạt động.
Khi phát hiện hoạt động nghi liên quan đến tín dụng đen.
Thông báo cho cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào khoảng 10 h 15 phút ngày 26 tháng 1.
Tại đường Lê Quang Đạo, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến 6 xe ô tô bị hư hỏng.
Thời điểm trên, 5 xe ô tô con và một xe tải đang lưu thông trên đường Lê Quang Đạo.
Theo hướng từ sân vận động quốc gia Mỹ Đình đi đại lộ Thăng Long.
Khi đến trước vạch dừng đèn xanh đèn đỏ tại nút giao đường Lê Quang Đạo.
Đại lộ Thăng Long, sáu xe trên bất ngờ xảy ra va chạm.
Tại hiện trường các xe bị hư hỏng nặng phần đầu và đuôi.
Ô tô bán tải hư hỏng nặng nhất khi biến dạng đầu xe, bung túi khí.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cử cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường.
Qua kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chất ma túy của các tài xế.
Cảnh sát không phát hiện vi phạm.
Công an quận Nam Từ Liêm đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, chỉ chưa đầy 30 phút sau khi xe khách lao xuống vực vào rạng sáng ngày 23 tháng 1.
Công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt tại hiện trường, tận dụng thời gian vàng đưa từng nạn nhân bị mắc kẹt.
Dưới vực sâu để cấp cứu kịp thời.
Mưa lạnh cùng với địa hình hiểm trở, một bên là thác nước chảy xiết.
Một bên là dốc đứng, trơn trượt, nhưng mà các đồng chí đã vượt bao hiểm nguy, sẵn sàng đối mặt.
Bởi niềm vui, niềm hạnh phúc của người lính làm công tác cứu nạn cứu hộ là được cứu được nhiều mạng người. Tay chân là còn ấm không? Ai kiểm tra còn ấm không? Cầm cái tay thử ấm không nè? Khi đến hiện trường thì nạn nhân là nằm rải rác hai bên sườn rất là nhiều, nhiều người nó là.
Kêu cứu, rồi khóc, than, nhiều người bị thương, nên là những cái hình ảnh rất chi là xúc động.
Chúng tôi nhanh chóng triển khai các phương pháp, biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Tranh thủ phút vàng, giờ vàng để cứu nạn nhân nhanh nhất.
Khi mà vào trong khoang xe thì đầu tiên là bên cái.
Kính phía trước lái là toàn bộ là bị vỡ nát hết và cái khung xe mà trong quá trình mà nó lật ấy là bị chèn ép rất là hẹp, không gian rất là hẹp.
Rất là nhiều cái yếu tố nguy hiểm, chìa khóa xe nó chưa tắt, nguy cơ là rò rỉ xăng dầu gây cháy nổ.
Trong quá trình chúng tôi vào thì rất là nhiều cái yếu tố nguy hiểm, trời thì mưa rất là to, mưa rất là to.
Xe thì nó lật ở tư thế là dựng đứng nữa, rất là nhiều nguy cơ là xảy ra cái tai nạn thứ cấp.
Mặc dù là như vậy nhưng mà chúng tôi cũng phải cố gắng.
Sức biết là nguy hiểm, biết là rất là nhiều thứ nó không an toàn.
Nhưng mà chúng tôi cũng hy sinh bản thân mình để vào đưa những cái nạn nhân đó ra.
Cố gắng trong một cái hoàn cảnh là gọi là kinh hoàng, phải nói là dùng từ là kinh hoàng.
Mình ở đơn vị thì mình cũng có tập luyện những cái đội hình như thế.